Những y bác sĩ của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 thuộc lực lượng giữ gìn hòa bình Việt Nam.
Lên đường tới Nam Sudan làm nhiệm vụ lần này với quyết tâm tiếp nối những thành công của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1.
Mang tinh thần và quyết tâm cao độ, thực hiện nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Tranh thủ những ngày còn ở nhà, Thiếu tá Tạ Thị Kiều Hoa, một trong 63 y bác sĩ của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2.
Hướng dẫn con gái mình làm một số việc trong gia đình.
Chị cũng cùng chồng nấu những bữa ăn trước khi lên đường đến Nam Sudan làm nhiệm vụ.
Là một người vợ, một người mẹ, chị Hoa cũng không tránh khỏi những lo lắng khi xa nhà.
Con còn nhỏ, thứ hai đang ở tuổi mà cần kiểu bố mẹ ở gần ý để bảo ban các con.
Thế nhưng qua cái thời gian đi huấn luyện và tham gia bệnh viện dã chiến.
Thì những cái băn khoăn ở trong mình ấy, thì cũng phần nào vơi nhẹ hơn.
Sau khi chị Hoa đi.
Những công việc như thế này đều đặt lên đôi vai của anh Huy, chồng chị.
Thế nhưng anh luôn ủng hộ nhiệm vụ mà vợ đã lựa chọn.
Tôi vẫn động viên vợ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước, nhân dân giao phó.
Trước khi lên đường làm nhiệm vụ thì mình cũng từ trong đáy lòng của mình ấy.
Mình cũng rất chi là cảm ơn chồng là đã kiểu tạo điều kiện.
Giúp đỡ cho mình thì mình hoàn thành nhiệm vụ hơn.
Bác sĩ Cường.
Là một trường hợp vô cùng đặc biệt trong số những chiến sĩ mũ nổi xanh đi Nam Sudan lần này.
Bố của anh là đại tá Trương Nguyên Thái.
Từng có thời gian tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Anh rất tự hào khi được tiếp nối truyền thống của gia đình lên đường thực hiện nhiệm vụ cao cả.
Tôi thấy rằng cái mục đích đi này đó là một cái mục đích hết sức nhân đạo.
Mục đích nhân đạo và rất cao cả.
Bây giờ là sẵn sàng, bây giờ là hồi hộp để đặt chân sang một đất nước mới.
Và để làm nên những cái điều kỳ diệu.
Tôi cảm thấy rất là vinh dự.
Tự hào, dù sao cháu cũng đóng góp một phần nhỏ bé vào cho đất nước.
Và cho các nước còn nhiều những cái đau khổ.
Và hành trang trong ba lô của họ là những thứ thân thuộc nhất của quê hương, đất nước.
Tại nước bạn, những chiến sĩ mũ nổi xanh sẽ mang theo lòng tự hào dân tộc.
Truyền thống kiên cường bất khuất của cha anh.
Để thực hiện tốt sứ mệnh cao cả được giao phó, sứ mệnh gìn giữ hòa bình.